Nhận đơn trình báo, Công an huyện Lục Ngạn đã huy động tối đa các lực lượng, khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ và tiến hành triệu tập các đối tượng liên quan đến vụ việc trên. Theo kết quả điều tra, vào đêm ngày 3 tháng 9 năm 2022, Phạm Tùng Dương, sinh năm 2005, trú tại thôn Đầm, xã Phượng Sơn, Lục Ngạn, điều khiển xe mô tô tạt đầu xe của một nhóm thanh niên 19 người do Nguyễn
Như Cảnh, sinh năm 2005, trú tại thôn Đèo Quạt, xã Lục Sơn, Lục Nam cầm đầu. Nhóm của Nguyễn Như Cảnh đuổi theo và dùng gạch đá ném vào Dương rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Sau khi bị hành hung, Dương đã gọi điện thông báo cho nhóm đối tượng gồm 11 người.
Cầm theo dao, vỏ chai bia, gạch, đá, điều khiển xe mô tô để truy tìm nhóm đối tượng của Cảnh để làm rõ phải trái.
Đến địa phận thôn Bến Huyện, xã Nam Dương.
Thì hai nhóm gặp nhau và lao vào ẩu đả.
Cũng tại Bắc Giang, tối ngày 12 tháng 11 năm 2022,
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn.
Do có mâu thuẫn từ các nội dung bình luận trên mạng xã hội Facebook.
Hoàng Văn Như, sinh năm 1993.
Trú tại thôn Trại 1, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn.
Đã cùng một nhóm trên 20 người sử dụng 4 xe ô tô loại 16 và 5 chỗ.
Đem theo hung khí, gậy sắt, tuyếp sắt, gậy rút, tuyếp sắt gắn dao.
Đi tìm Vi Văn Trường, sinh năm 2002.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Lục Ngạn để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm của Như đi đến.
Đoạn thôn Bãi Dài Cẩm Hòa, xã Thanh Hải, huyện Lục Ngạn.
Thì bị một nhóm khác khoảng 20 người điều khiển xe mô tô chặn lại.
Và sử dụng hung khí dạng dao nhọn gắn với tuyếp sắt cùng gạch đá tấn công.
Nhóm của Như cũng xuống xe ô tô và dùng gạch đá đánh trả.
Hậu quả khiến hai người trong nhóm của Như bị thương.
Phải đi điều trị tại trung tâm y tế huyện và vỡ đổ một đoạn tường rào của nhà dân gần đó.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Công an huyện Lục Ngạn đã phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung lực lượng.
Phương tiện, nhanh chóng xác minh, điều tra làm rõ và tạm giữ 17 đối tượng tham gia vụ hỗn chiến trên.
Lực lượng của cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành xác minh điều tra.
Truy xét các đối tượng và xử lý các đối tượng trước quy định pháp luật.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền và phối hợp với chính quyền địa phương.
Gia đình, nhà trường để quản lý giáo dục, phòng ngừa, không để tình trạng thanh.
Thiếu niên tụ tập cầm theo hung khí đánh nhau gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là nhóm thanh thiếu niên mang hung khí, phóng xe tốc độ cao, lạng lách.
Đánh võng gây rối trật tự công cộng trên địa bàn phường Giang Biên.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội, đã bị cơ quan công an bắt giữ vào đầu tháng 10 năm 2000.
Còn đây là 11 đối tượng bị công an quận Hoàng Mai bắt giữ vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội nên đã liên hệ với các nhóm để đi trả thù.
Vào tối ngày 30 tháng 10 năm 2022, cả nhóm với khoảng 10 xe máy, chở 2, chở 3.
Mang theo hung khí gặp nhóm đối thủ để trả thù.
Khi đến địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai thì gặp một nhóm khác.
Và bị nhóm này tấn công bằng việc dùng chai thủy tinh chứa xăng và phóng lợn đuổi đánh áp đảo nên đã bỏ chạy.
Đối thủ ở đoạn đằng Yên Sở, bọn nó đuổi.
Đằng sau thì bọn cháu nhảy xuống xe định đánh nhau thì bên nó ném chai và ném bom xăng.
Thế là bọn cháu chạy vào ngõ.
Các cái đối tượng này đều là các cái thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Một số thì vẫn còn đang đi học và một số thì cũng đã bỏ học.
Nên là cái nhận thức pháp luật của các cái đối tượng này vừa có.

Nguyên nhân nữa là các.
Cái cháu này thường có những cái mâu thuẫn rất chi là bột phát.
Nhiều khi là những cái mâu thuẫn nó không có gì là ghê gớm cả.
Nhưng mà các cháu sẵn sàng là rủ rê lôi kéo bạn bè để tham gia vào các cái vụ mang theo dao kiếm mà để đi đánh nhau như vậy.
Tại tỉnh Bắc Ninh, vào đầu tháng 8 năm 2000.
Tại cửa hàng thu mua phế liệu ở phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Xảy ra vụ án giết người, cướp tài sản.
Với thủ đoạn manh động, liều lĩnh.
Nạn nhân là bà Phan Thị Bốn, sinh năm 1957, tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Vào cuộc điều tra sau 10 giờ tích cực điều tra, thu thập chứng cứ.
Các lực lượng của Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp Công an tỉnh Lai Châu đã bắt giữ hai kẻ thù ác.
Khi đang lẩn trốn tại phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Đó là Lê Hữu Hiệu, sinh năm 2006, ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Và Vàng Văn Nghị, sinh năm 2006.
Ở huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã điềm thản khai nhận toàn bộ quá trình gây án một cách rợn người. Bà mở cửa đi vào theo bà Hiểu nó giết cổ bà rồi. Cháu đâm 2-3 phát rồi bà ngã. Rồi cháu lại giết cổ của bà rồi Hiểu nó lấy dao với cháu lại đâm. Rồi bà không thở nữa rồi.
Thực tế cho thấy, trong những vụ việc xảy ra, các đối tượng chủ yếu có độ tuổi còn rất trẻ.
Chính vì vậy, để ngăn chặn tình trạng người trong độ tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật.
Bên cạnh công tác.
Xử lý của các lực lượng công an thì cần có sự vào cuộc quyết liệt của các ban ngành, đoàn thể, chính quyền địa phương.
Đặc biệt là sự quan tâm phối hợp giáo dục từ phía gia đình, nhà trường.